Sau hơn một năm xảy ra sự cố môi trường biển, du lịch của tỉnh Quảng Bình đang dần hồi phục và đi vào ổn định.
Thế nhưng cơn bão số 10 vừa qua đã làm hư hỏng nhiều khách sạn, nhà hàng và nhất là làm sạt lở nghiêm trọng bờ biển Nhật Lệ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Nhìn những hình ảnh tan hoang này, ít ai có thể nhận ra đây là bãi biển Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nơi được công nhận là một trong 10 bãi biển đẹp nhất Việt Nam.
Sau cơn bão số 10, một khung cảnh hoang tàn và tình trạng sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra ở nơi đây. Như tôi sống mấy chục năm ở cái bãi biển này, chưa có cái năm nào mà cái sóng mà lớn, mà cái công phá nó lớn đến vậy. Như sân của chúng tôi mấy chục dãy đơn.
Theo các hộ kinh doanh dịch vụ du lịch, mặc dù đã chủ động thực hiện phòng chống bão số 10.
Tuy nhiên, với sức gió quá mạnh.
Kéo dài cùng với những đợt sóng biển cao từ 2 đến 3 mét đã gây sạt lở.
Khiến hàng chục nhà hàng, điểm nghỉ chân, tắm biển dọc theo bờ biển Nhật Lệ bị đánh tan hoang.
Ảnh hưởng lớn đến việc kinh doanh dịch vụ và phục vụ khách du lịch.